Ngày 5 tháng 4, Trung đoàn Bộ binh 932 đã làm thủ tục cho 272 công dân.
Đã hoàn thành cách ly tập trung 14 ngày, được trở về nhà với gia đình.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Cần Thơ cũng chỉ đạo các quận, huyện tăng cường.
Thành lập các điểm giám sát các tuyến đường vào trung tâm. Hiện nay trên địa bàn đã thành lập 8 điểm.
Giám sát kiểm tra y tế đối với tất cả những người dân đi vào thành phố. Các điểm này sẽ làm nhiệm vụ.
Giám sát, kiểm tra thân nhiệt, khai báo y tế đối với tất cả người dân đi lại trên tuyến đường vào.
Trung tâm thành phố nhằm kiểm soát chặt chẽ, phát hiện kịp thời các trường hợp có tiếp xúc.
Nghi ngờ mắc covid mười chín.
Tại tỉnh Điện Biên đã có 435 công dân hoàn thành 14 ngày giám sát y tế tại các điểm cách ly tập trung.
Được cấp giấy chứng nhận và bố trí xe đưa về tận địa phương, gia đình. Những công dân này thuộc.
Nhiều tỉnh thành trở về từ Lào, Trung Quốc và các địa phương có dịch. Những.
Qua, họ đã được đội ngũ y bác sĩ và quân đội chăm sóc sức khỏe, phục vụ cơm nước tận tình.
Chú đáo. Hiện tỉnh Điện Biên còn hơn 800 công dân đang tiếp tục được theo dõi y tế tập trung.
Tại 9 đơn vị, địa phương. Có 3 địa phương đã hoàn thành cách ly công dân tập trung là thị xã Mường.
Lay, huyện Tủa Chùa và Mường Ảng.